Ông Srettha Thavisin, thủ tướng vừa mới đắc cử của Thái Lan, ngày hôm nay đã lên tiếng cảm ơn các nhà lập pháp đã ủng hộ và giúp ông chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu bầu thủ tướng diễn ra vào chiều cùng ngày tại tòa nhà Quốc hội.
Ông Xe Thả cũng cam kết sẽ sớm đưa ra các giải pháp nhằm cải thiện sinh kế của người dân.
Phát biểu trước các phóng viên tại trụ sở của Đảng Phiêu Thái vì nước Thái, ông Srettha nhấn mạnh ông sẽ cố gắng hết sức làm việc không mệt mỏi để cải thiện chất lượng cuộc sống cho người dân Thái Lan.
Ngoài ra, Thủ tướng mới đắc cử của Thái Lan cũng cho biết sẽ tổ chức một cuộc họp báo sau khi chính thức được nhà vua Thái Lan phê chuẩn quyết định bổ nhiệm.
Trong cuộc bỏ phiếu bầu thủ tướng thứ 30 của Thái Lan vừa qua, ông Srettha giành được 482 phiếu ủng hộ, 165 phiếu chống và 81 phiếu trắng, vượt quá bán tổng số 747 ghế nghị sĩ của lưỡng viện.
Ngay sau khi đắc cử, ông Sethar cùng liên minh 11 đảng do đảng Phiêu Thái đứng đầu sẽ bắt tay vào việc thành lập chính phủ mới.